Thưa quý vị khán giả, mới đây tại tỉnh Kon Tum vừa xảy ra vụ việc hai đối tượng lợi dụng sự mê tín của người dân.
Để lừa đảo chiếm đoạt tài sản là 2,5 tỷ đồng.
Công an tỉnh Con Tum đã khởi tố bị can và bắt tạm giam hai đối tượng này để điều tra về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Mời quý vị và các bạn cùng xem phóng sự sau để cảnh giác với thủ đoạn này.
Vào khoảng tháng 6 năm 2021, thông qua mạng xã hội, người phụ nữ này biết đến một tài khoản Facebook có tên Vô Vi Tâm Ấn.
Qua trao đổi, chủ tài khoản này nói có thể cúng làm phép để chữa bệnh cho anh trai và cầu an cho các thành viên trong gia đình chị.
Tin vào lời nói này, sau đó chị đã bị chiếm đoạt 2,5 tỷ đồng.
Tiếp nhận đơn trình báo, cơ quan cảnh sát điều tra đã gặp rất nhiều khó khăn trong việc xác định nhân thân lai lịch của đối tượng.
Bởi mọi liên hệ, quá trình làm phép chữa bệnh giữa nạn nhân và đối tượng đều thông qua mạng xã hội.
Khi đã chiếm đoạt được tiền và cảm thấy bị phát hiện thì các đối tượng này liền cắt đứt mọi liên lạc.
Ngay từ ban đầu, các đối tượng này quen biết nhau chỉ qua mạng xã hội.
Không rõ về nhân thân lai lịch của cái đối tượng lừa đảo, gây rất là khó khăn trong cái quá trình điều tra, xác minh và tìm ra được cái đối tượng này.
Sau khi nhận được tiền thì các đối tượng lừa đảo này đã cắt đứt liên lạc, không dùng mạng xã hội nữa và số điện thoại cũng không dùng.
Gây rất là khó khăn trong cái hoạt động điều tra và truy xét của cơ quan điều tra.
Sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
cơ quan cảnh sát điều tra đã đặt đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ
Ngô Quan Duy, 30 tuổi, ở thành phố Cần Thơ và Nguyễn Thị Tuyết Loan, 50 tuổi, ở tỉnh Bến Tre là hai đối tượng có liên quan trong vụ án trên.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận đã theo dệt, tự dựng nên nhiều câu chuyện không có thật để lấy tiền của nạn nhân.
Qua việc thực hiện các nghi thức cúng làm phép như lên đèn, cúng âm binh và để tạo lòng tin cho nạn nhân.
Các đối tượng này hứa hẹn sẽ trả lại tiền khi anh trai nạn nhân khỏi bệnh và chỉ giữ lại 100.000 đồng tiền dầu cho mỗi lần cúng.
các đối tượng khai nhận đã theo dệt tự dựng nên nhiều câu chuyện không có thật để lấy tiền của nạn nhân qua việc thực hiện các nghi thức cúng làm phép như lên đèn cúng âm binh và để tạo lòng tin cho nạn nhân khỏi bệnh và chỉ giữ lại một trăm linh đồng tiền giàu cho mỗi lần cúng
các đối tượng khai nhận đã theo dệt tự dựng nên nhiều câu chuyện không có thật để lấy tiền của mỗi lần cúng
các đối tượng khai nhận đã theo dệt tự dựng nên nhiều câu chuyện không có thật để lấy tiền của mỗi lần cúng